Nhân kỷ niệm 25 năm ngày ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ Việt Nga.
Mới đây, hai nước đã ra mắt tuyển tập văn kiện và tài liệu Liên Xô và Việt Nam.
Trong những năm chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất, Hội nghị Geneva 1954, bản tiếng Việt.
Gần 200 tài liệu, hình ảnh gồm những văn kiện, thư từ, nội dung các bản điện đàm về hội nghị Geneva.
Cũng như phong trào quốc tế và cộng sản ủng hộ hòa bình tại Đông Dương.
Và tình hình Việt Nam bắt đầu từ năm 1950 cho đến thắng lợi tại Hội nghị Geneva.
Năm 1954, được tập hợp, phân tích, đánh giá qua 900 trang sách.
Công chúng, đặc biệt là giới nghiên cứu, sẽ có thêm nhiều tài liệu giá trị.
Để tìm hiểu về một giai đoạn, một sự kiện có vai trò bước ngoặt trong lịch sử Việt Nam.
Trước đó năm 2017, cuốn sách đã được xuất bản bằng tiếng Nga.
Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Việc ra mắt bản tiếng Việt là minh chứng cho sự nỗ lực của các cơ quan lưu trữ.
Cơ quan văn hóa hai nước, góp phần củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam.
Liên bang Nga suốt gần 70 năm qua.